Viện Khảo cổ học Việt Nam vừa phối hợp với Bảo tàng tỉnh Phú Yên khai quật và phát hiện di tích đền thờ Champa.
Di tích nằm ở thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa, có niên đại sớm nhất tại Phú Yên.
Di tích khảo cổ nằm ở Đồng Miễu thuộc khu phố Định Thọ 1, thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đây là kiến trúc đền thờ Champa hay thường gọi là tháp Chăm.
Sau 8 ngày khai quật, các nhà khảo cổ đã phát hiện hiện vật Linga Yoni bằng đá.
Thể hiện đây là đền thờ Siva, một trong ba vị thần của đạo Bà La Môn mà người Champa rất tôn thờ.
Các kiến trúc xuất lộ này cho thấy tháp có niên đại rất sớm, vào khoảng thế kỷ thứ tư.
thậm chí là thế kỷ năm thế kỷ sáu cũng chưa còn tồn tại cho đến ngày hôm nay
Rất nhiều, rất nhiều chúng ta thấy trải dài từ Quảng Nam vào cho đến tận Bình Thuận, nhưng chưa có một cái kiến trúc gạch Chăm nào có niên đại thế kỷ 4 5, Sang cháu cháu trước ra cháu sau, cháu sau ra cháu sau nữa, cháu sau ra cháu nữa. thậm chí là thế kỷ 5, thế kỷ 6 cũng chưa còn tồn tại cho đến ngày hôm nay. Thì ở đây Phú Yên chúng ta đang có trong tay một cái gọi là một cái di sản vô cùng quý giá. Mà bò cút kích đi suốt.
Theo các nhà khảo cổ học, các tỉnh miền Trung có rất nhiều di tích Champa.
Nhưng chưa có một kiến trúc nào được phát hiện xây bằng loại gạch Chăm ở thế kỷ thứ tư như di tích tại Đồng Miễu vừa khai quật.
Với những hiện vật khai quật được, cùng với vị trí địa lý nằm trên thành hồ phía bắc dòng sông Ba.
Di tích Đồng Miễu được nhận định là thánh địa trung tâm.
đồng miễu là thánh địa trung tâm tôn giáo champa xưa
Với những phát hiện nhiều giá trị khảo cổ và ý nghĩa lịch sử văn hóa của di tích.
Tỉnh Phú Yên đã ghi nhận các kết quả khảo cổ ban đầu và đề nghị đoàn khảo cổ có những ghi chép cụ thể về tư liệu hiện vật.
Đồng thời sớm hoàn chỉnh hồ sơ báo cáo.